Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo quốc gia chương trình hành động không còn nạn đói ở Việt Nam đã chính thức công bố kế hoạch giai đoạn 2017 đến năm 2020.
Qua khảo sát cho thấy tình trạng thiếu và suy dinh dưỡng đang là vấn đề cần đặc biệt quan tâm đối với người dân Việt Nam, nhất là khu vực miền núi vùng khó khăn.
Theo số liệu thống kê, tỷ lệ suy dinh dưỡng ở Việt Nam là 11,4%, trong đó đặc biệt là trẻ em.
Vì vậy, trong 22 chương trình dự án của chương trình hành động không còn nạn đói ở Việt Nam sẽ tập trung mạnh vào những ưu tiên về xây dựng các mô hình sản xuất, đảm bảo nhu cầu thực phẩm dinh dưỡng và từng bước nâng cao nhận thức cho người dân về vấn đề này.